Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 3.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh là địa bàn chiến lược, là khu vực phòng thủ trọng yếu phía đông bắc của đất nước.
Năm 2019, Đảng bộ và lực lượng vũ trang quân khu 3 đã nỗ lực phấn đấu giành được nhiều thành tích quan trọng trong nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tăng cường tiềm lực quốc phòng và khả năng phòng thủ, không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện sát với chiến đấu thực tế.
Với các phương án tác chiến trong chiến tranh hiện đại bảo vệ Tổ quốc, tập trung xây dựng tổ chức đảng vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Tiếp tục giữ vững và phát huy truyền thống đoàn kết, gắn bó chặt chẽ với Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Quân khu, với cấp ủy, chính quyền địa phương.